Và mở đầu sẽ là thông tin về một chuyên án ma túy lớn vừa được triệt phá.
Khi đang vận chuyển 24 viên ma túy tổng hợp, hai đối tượng đã bị lực lượng phối hợp.
Gồm bộ đội biên phòng, công an và hải quan tỉnh Hà Tĩnh khống chế bắt quả tang.
Hai đối tượng là Nguyễn Đình Hùng và Ngô Thị Ngân cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 24 viên ma túy tổng hợp.
Và nhiều tăng vật có liên quan. Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại Lào.
Rồi cắt rừng vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ. Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Bị bạn nhậu chê bai rồi dùng tay đấm, Phạm Văn Nhật trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã dùng dao chém khiến nạn nhân tử vong. Vào ngày 10 tháng 6, Nhật đã bị Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo có trạng, trong quá trình ăn nhậu, Phạm Văn Nhật đã bị ông Nguyễn Văn Ra chê bai.
Và có hành động dọa đánh. Bỏ đi một lúc, khi quay lại Nhật tiếp tục bị bạn nhậu đánh.
Vì quá bực tức, Nhật đã lấy dao chém hai nhát vào người ông Ra khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Văn Nhật 19 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vi phạm trong công tác xây dựng ngân hàng câu hỏi lộ đề môn sinh học.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021. Căn cứ vào kết quả điều tra xác minh.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Thị My.
Nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội và khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Văn Sâm, nguyên giáo viên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện quyết định và các lệnh nêu trên đối với bị can Phạm Thị My và Bùi Văn Sâm.
1 triệu viên thuốc tân dược giả hỗ trợ và phòng ngừa điều trị COVID-19 vừa được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tp hcm phát hiện và thu giữ.
Đường dây sản xuất buôn bán thuốc giả này do Phạm Ngọc Bích là giám đốc công ty cổ phần dược.
Amtech Pharma trụ sở tại tỉnh Long An cầm đầu.
Được tổ chức chặt chẽ và khép kín với các đối tượng có quan hệ anh em họ hàng thân quen.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng sử dụng nhà máy xưởng sản xuất thuốc được cấp phép sản xuất.
Kinh doanh thuốc tân dược các loại để sản xuất thuốc giả với quy mô lớn.
Cùng với Bích, Phạm Bích Ngọc là em của Bích và 5 người có liên quan cũng đang bị tạm giữ để điều tra.
Chở tổng cộng hơn 500 mét khối cát nhưng lại không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc.
Vụ việc vừa được phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Cần Thơ phát hiện trên tuyến sông Hậu.
Phát hiện hai xà lan di chuyển từ hướng tỉnh An Giang vào Vàm Cái Sắn để về tỉnh Kiên Giang có biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra.
Tuy nhiên, thuyền trưởng và nhân viên đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hơn 500 mét khối cát đang vận chuyển.
Hiện phòng cảnh sát đường thủy phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an thành phố Cần Thơ.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý hai trường hợp trên theo quy định.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Văn Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cẩm Hoàn, xã Thanh Sơn, huyện Kiến Thụy.
Thành phố Hải Phòng về tội cướp tài sản.
Đối tượng này cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Còn về tội cướp giật tài sản, công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Phú Cường, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nguyệt Áng 1, xã Thái Sơn, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn.
4 xã Tam Hưng.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.